hồ chí minh đã triển khai chiến dịch tăng cường chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ
Những biện pháp ứng phó. Thời gian vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chiến dịch tăng cường chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ, hướng dẫn chăm sóc F0 điều trị tại nhà và đưa ra những biện pháp giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19.
Vừa qua, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhằm hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu rà soát, lập danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Trung tâm y tế test nhanh cho từng thành viên của các hộ gia đình này.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích F đi cách ly tập trung.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ, có bệnh nền ổn định, đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho f và cách ly tại nhà nếu f có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có xét nghiệm âm tính.
Tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Danh sách hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ được chuyển đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Trước tình hình ca nhiễm và tử vong tăng, Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản các bệnh viện và quận huyện.
Yêu cầu sẵn sàng tiếp nhận f.
Theo đó, các bệnh viện cần tái cấu trúc trong tình hình mới để vừa sẵn sàng.
Vừa tiếp nhận F vừa nhận bệnh nhân khác.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 bệnh viện đã chuyển đổi công năng toàn bộ để điều trị COVID-19.
Sáu bệnh viện hiện nhận nhiệm vụ tách đôi.
Các bệnh viện chuyển đổi công năng có khung khoảng 4.300 giường.
Thành phố vẫn duy trì 13 bệnh viện dã chiến với 22.000 giường.
Các bệnh viện tầng 3 có khoảng 2.300 giường.
Ngoài ra, mỗi quận huyện duy trì phát triển thêm bệnh viện dã chiến tầng 2.
Hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tầng một.
Như vậy, hiện có 16 bệnh viện dã chiến quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Với khoảng 8 giường, 65 cơ sở tiếp nhận điều trị COVID-19 với khoảng 9 giường.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc tăng cao, số ca tử vong cũng có chiều hướng tăng lên.
Hầu hết ca tử vong đều ở nhóm người trên 50 tuổi và có bệnh lý nền.
Do đó, Bộ Y tế đã có nhiều biện pháp cụ thể để giảm số ca tử vong.
Cụ thể, quan tâm theo dõi người bệnh ở độ tuổi có nguy cơ cao nhằm điều chỉnh phân tầng điều trị.
Các bệnh viện theo dõi giám sát ngay từ bệnh nhân nhập viện.
Tiếp tục hỗ trợ nhân lực cho các địa phương có ca chuyển nặng cao.
Tăng cường công tác kiểm soát nhiễm khuẩn, vệ sinh môi trường.
Kích hoạt lại trung tâm hỗ trợ từ xa các địa phương.
Cử người có năng lực kiểm soát, chuyển tầng phù hợp, xây dựng hệ thống giám sát.
Bộ Y tế có biện pháp về giảm thiểu ca f tử vong gửi các bệnh viện, tỉnh, thành phố.
Quý vị thân mến, nhiều người sau khi khỏi COVID-19 vẫn gặp nhiều triệu chứng như mệt mỏi, khó thở, mất vị giác, khứu giác.
Vừa qua, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Mỗi tháng, phòng khám tai mũi họng tiếp nhận khoảng 150 trường hợp hậu COVID-19.
Có các vấn đề về khứu giác, vị giác.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm triển khai phòng khám hậu Covid-19.
Nhằm chăm sóc cho người bệnh sau nhiễm SARS-CoV-2.
Với sự phối hợp của đội ngũ các bác sĩ chuyên ngành hô hấp, tim mạch, tâm thần kinh.
Phục hồi chức năng có kinh nghiệm trong điều trị người bệnh covid mười chín.
Phòng khám hậu Covid tiếp nhận khám, điều trị và theo dõi các tình trạng sau nhiễm của người bệnh.
Như khó thở, mệt mỏi, ho, đau ngực, mất vị giác, rối loạn tâm lý.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm. Kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát.
Nhiều biện pháp được áp dụng để ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Và giải quyết các vấn đề về sức khỏe cấp tính liên quan đến COVID-19.
Nhờ sự tiến bộ của y học, nhiều người bệnh COVID-19 được phát hiện và điều trị kịp thời.
Hạn chế diễn tiến bệnh nặng.
Hiện tại việc chăm sóc người đã khỏi bệnh COVID-19 là vấn đề cần phải giải quyết.
Các nghiên cứu cho thấy Covid-19 không chỉ tác động trực tiếp đến sức khỏe tính mạng của người bệnh.
Mà còn để lại nhiều rối loạn lâu dài liên quan đến sức khỏe thể chất và tinh thần.
Hội chứng hậu Covid-19 xảy ra ở những người bệnh có các mức độ bệnh khác nhau.
Trong giai đoạn nhiễm cấp tính, mức độ nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Mới đây, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Mỗi tháng phòng khám tai mũi họng tiếp nhận khoảng 150 trường hợp hậu Covid-19.
Có các vấn đề về khứu giác, vị giác.
Các bác sĩ cho biết, mất khứu giác và vị giác là những triệu chứng thường gặp.
ở những người mắc covid mười chín
Mười chín, khoảng 90% bệnh nhân có thể tự phục hồi sau 4 tuần.
Một số ít phải can thiệp điều trị hậu Covid-19.
Theo một nghiên cứu tại châu Âu năm 2020, khoảng 53% người nhiễm COVID-19.
Bị mất hoặc giảm khứu giác vị giác.
Báo cáo bước đầu tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho thấy.
Thay đổi khứu giác và vị giác chiếm khoảng 70%.
Về mặt nguyên nhân, các nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 liên kết với một protein.
Gọi là ACE2 được tìm thấy trên tế bào chủ thể.
ACE2 tập trung ở các tế bào trong mũi và miệng.
Các nhà khoa học đã tìm thấy ACE2 trên các tế bào nâng đỡ quanh tế bào thần kinh khứu giác.
Ở mũi và các tế bào trong nụ vị giác ở lưỡi.
Sự tổn thương của các tế bào này dẫn đến phản ứng viêm và tổn thương thần kinh.
Dẫn đến rối loạn mùi vị.
Dù chưa có phương pháp điều trị đặc biệt, nhưng các bài tập khứu giác như tập ngửi.
Sử dụng thuốc corticoid, thuốc tái tạo thần kinh được chứng minh là có hiệu quả.
Và đang tiếp tục được giới chuyên môn y khoa nghiên cứu và bàn luận.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Đặc biệt là ở một số công việc như đầu bếp, nước hoa, thử rượu.
Nghiêm trọng hơn, có thể dẫn tới các vấn đề về dinh dưỡng, trầm cảm, lo âu nếu không phục hồi.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Thanh Tài, khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Triệu chứng mất khứu giác, vị giác do Covid-19 thường là tạm thời.
Khứu giác và vị giác sẽ tự cải thiện trong vòng 4 tuần, người bệnh không nên quá lo lắng.
Nếu tình trạng kéo dài, người bệnh nên đến các phòng khám chuyên khoa tai mũi họng hậu Covid-19.
Để được tư vấn chẩn đoán xác định và điều trị phù hợp.
Trường hợp bị mất cảm nhận mùi đột ngột nhưng chưa chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Người bệnh nên tự cách ly, thực hiện các xét nghiệm nhanh và thông báo cho y tế địa phương để được hướng dẫn kịp thời.
Tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, quý vị cũng đừng quá lo lắng.
Hãy đảm bảo quy định 5K, tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch và theo dõi thông tin từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.